Estrogen là một nội tiết tố chính và rất quan trọng trong cơ thể nữ giới, được sản xuất chủ yếu bởi buồng trứng.
Ngoài ra, tuyến thượng thận cũng sẽ sản xuất một lượng nhỏ.
Mặc dù được nhắc đến nhiều, nhưng không phải chị em nào cũng nắm được vai trò của estrogen với nữ giới ra sao.
Phytoestrogen là những hợp chất tự nhiên trong thực vật, ngũ cốc, các loại đậu, rau quả.
Có cấu trúc hóa học và tác dụng tương tự estrogen, một loại hormone sinh dục nữ trong cơ thể.
Do đó, phytoestrogen còn được gọi là estrogen thực vật.
Phytoestrogen được chia làm hai nhóm chính, flavonoid và non-flavonoid.
Flavonoid được chia thành ba nhóm nhỏ: isoflavone, coumestan và prenylflavonoid.
Non-flavonoid có chứa nhóm lignan, isoflavone có nhiều trong đậu nành và lignan có nhiều trong hạt lanh.
Là hai nhóm có hoạt tính giống estrogen nhất.
Hiện nay, nhiều nghiên cứu của các nhà khoa học đã khám phá ra những công dụng của phytoestrogen đối với sức khỏe.
Làm giảm các triệu chứng mãn kinh.
Trong thời kỳ mãn kinh, lượng estrogen sản sinh ở buồng trứng bị suy giảm, gây ra các triệu chứng như cơn bốc hỏa, cảm giác nóng bừng ở mặt.
Thay đổi tâm trạng, rối loạn giấc ngủ, đổ mồ hôi về đêm, khô âm đạo, giao hợp đau, giảm ham muốn tình dục.
Bổ sung estrogen một mình hay kết hợp với progesterone trong liệu pháp thay thế hormone sẽ làm giảm bớt các triệu chứng trong thời kỳ mãn kinh.
Tuy nhiên, khi bổ sung estrogen trong một thời gian dài, thường gây ra các tác dụng phụ như buồn nôn, nhức đầu, choáng váng, giảm trí nhớ, xuất huyết âm đạo, tăng huyết áp.
Nghiêm trọng hơn là làm gia tăng các bệnh lý tim mạch như đột quỵ, nhồi máu cơ tim và các bệnh lý ung thư vú, ung thư cổ tử cung.
Các nhà khoa học tại Đại học Catania của nước Ý đã nghiên cứu khi sử dụng phytoestrogen với nguồn bổ sung isoflavone có trong đậu nành.
Trong khoảng thời gian 6 tháng để thay thế estrogen trong điều trị mãn kinh.
Kết quả cho thấy phytoestrogen đã làm giảm đáng kể các triệu chứng của thời kỳ mãn kinh.
Nhưng không gây ra các tác dụng phụ làm gia tăng các bệnh lý tim mạch và ung thư như estrogen.
Làm giảm nguy cơ đột quỵ. Đột quỵ là bệnh lý tổn thương não do sự lưu thông máu đến não và bị gián đoạn.
và là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tử vong ở phụ nữ sau thời kỳ mãn kinh.
Khi cholesterol tăng cao, tạo ra các mảng bám xơ vữa động mạch, tốc độ lưu thông máu chậm lại.
Tạo điều kiện thuận lợi hình thành huyết khối. Đây là những nguyên nhân chính dẫn đến đột quỵ.
Phytoestrogen có tác dụng làm giảm cholesterol trong cơ thể.
Vì vậy, phytoestrogen làm giảm sự hình thành các mảng xơ vữa động mạch và làm ngăn ngừa huyết khối.
Nên có tác dụng làm giảm nguy cơ đột quỵ.
Ngăn ngừa loãng xương. Sự thiếu hụt estrogen trong thời kỳ mãn kinh thường gây ra loãng xương.
Phytoestrogen là những chất có hoạt tính giống estrogen, có tác dụng ngăn ngừa loãng xương do thiếu hụt estrogen.
Nhiều nghiên cứu cho thấy khi cơ thể được bổ sung chế độ dinh dưỡng giàu phytoestrogen.
Giúp mang lại hiệu quả cao ngăn ngừa loãng xương trong thời kỳ mãn kinh.
Làm giảm ung thư vú. Phytoestrogen là những chất có tác dụng chống oxy hóa.
Bảo vệ các tế bào của cơ thể chống lại các tác nhân gây ung thư.
Nhiều nghiên cứu cho thấy, ở những quốc gia hay những vùng có mức tiêu thụ cao phytoestrogen.
Thường có tỷ lệ mắc ung thư vú thấp.
Với những người phụ nữ đang bổ sung chế độ dinh dưỡng giàu phytoestrogen sẽ giảm đến 54% nguy cơ gây ung thư vú.
Ngoài ra, với những phụ nữ đang được điều trị ung thư vú, bổ sung đầy đủ phytoestrogen.
Sẽ làm giảm nguy cơ tái phát ung thư vú và kéo dài thời gian sống.
Sau đây, hãy cùng tham khảo những thực phẩm điển hình cung cấp phytoestrogen dồi dào trong chế độ ăn uống nhé.
Rượu vang đỏ. Resveratrol là loại polyphenol với hoạt tính sinh học cao.
Có tác dụng chống lại các gốc tự do, góp trẻ hóa tế bào và ngăn ngừa chống lão hóa sớm.
Resveratrol không chỉ bổ sung nội tiết tố nữ.
Mà còn có thể kiểm soát mức cholesterol, từ đó giảm nguy cơ mắc các bệnh tim.
Nữ giới có thể uống một ly rượu vang, tương đương với 125 ml, khoảng 100 kcal mỗi ngày.
Không quá 7 ly một tuần.
Không khuyến nghị dùng rượu vang như một cách để tăng cường estrogen ở người không có thói quen ăn uống.
Đậu nành. Đậu nành chứa hàm lượng isoflavone cao, hỗ trợ giảm nguy cơ ung thư vú.
Đậu nành cũng có nhiều loại vitamin và khoáng chất thiết yếu giúp tăng cường sức khỏe tim mạch.
Là nguồn protein lành mạnh thay thế cho thịt đỏ, thịt chế biến sẵn.
Phái đẹp có thể đưa đậu nành vào chế độ ăn uống hàng ngày.
Bằng cách luộc cho bữa nhẹ, xay để làm sữa đậu uống thường xuyên.
Hạt lanh. Hạt lanh cung cấp nican, loại polyphenol có trong thực vật phong phú nhất.
Theo Thư viện Y khoa Quốc gia Mỹ, loại hạt màu nâu này chứa hàm lượng nican nhiều gấp 800 lần.
So với các thực phẩm thực vật khác.
Hạt lanh có thể thêm vào nhiều món ăn như rang, nướng, nấu cháo.
Hoặc xay nhuyễn làm phết lên bánh mì để hỗ trợ cân bằng nội tiết tố nữ.
Hạt mè, vừng. Hạt mè là loại hạt nhỏ màu nâu hoặc đen, chứa nhiều chất xơ.
phytoestrogen cùng các chất dinh dưỡng quan trọng khác.
Hạt mè còn có tác dụng cải thiện mức cholesterol, giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính.
Nhờ chứa các hợp chất có hoạt tính chống oxy hóa mạnh.
Đậu phụ. Đậu phụ được làm từ sữa đậu nành cô đặc, được ép thành những khối màu trắng.
Đây là nguồn protein thực vật phổ biến, nhất là trong chế độ ăn chay.
Đậu phụ còn giàu phytoestrogen, phần lớn là isoflavone với hàm lượng cao so với các sản phẩm đậu nành khác.
Tỏi. Tỏi cung cấp phytoestrogen và nhiều hợp chất tăng cường sức khỏe khác cho phái đẹp.
Ăn tỏi còn có thể giúp giảm cholesterol, huyết áp và ngăn ngừa cục máu đông, các yếu tố nguy cơ gây bệnh tim.
Tỏi an toàn khi ăn với số lượng vừa phải, nếu tiêu thụ quá nhiều tỏi sống có thể dẫn đến ở chua, đau bụng.
Rau họ cải. Rau họ cải là một nhóm lớn các loại thực phẩm có nhiều hương vị và đa dạng chất dinh dưỡng.
Chúng gồm bông cải xanh, bắp cải, cải xanh, cải rổ đều giàu phytoestrogen. Bông cải xanh cung cấp.
Secosolarici resinol, loại lignan phytoestrogen và coumestron, loại hợp chất dinh dưỡng thực vật có trong cải Brussels, có hoạt tính tương tự estrogen.